Từ khoảng đầu tháng 3 năm 2022 đến nay, một số đăng kiểm viên thuộc Trung tâm Đăng kiểm 2927D khi tiến hành đăng kiểm đã bỏ qua một số lỗi vi phạm như cơi nới thành thùng, nắp thùng, hoán cải một số chi tiết để cấp giấy chứng nhận đăng kiểm trái quy định, có dấu hiệu tội giả mạo trong công tác được quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự.
Thực hiện khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ số tiền hơn 526 triệu đồng và 16 điện thoại di động các loại cùng nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi vi phạm.
Trong quá trình đấu tranh, các đối tượng còn khai nhận sau khi các trạm đăng kiểm bị kiểm tra bắt giữ, các đối tượng bàn bạc và thống nhất xóa các dữ liệu, không thừa nhận hành vi nhận tiền của khách hàng nhằm đối phó với cơ quan điều tra.
Cũng với những lỗi vi phạm tương tự như trên, trước đó, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra trung tâm đăng kiểm 2901S.
Tại đây, cơ quan công an phát hiện thu giữ số tiền các đối tượng nhận hối lộ của các chủ phương tiện là 1 tỷ 458 triệu đồng.
Trong khoảng thời gian từ năm 2020 đến cuối năm 2022.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với một số đăng kiểm viên của hai trung tâm nêu trên về hành vi nhận hối lộ quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Công an thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam vừa phát hiện tạm giữ số lượng lớn thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại đường Nguyễn Đình Chiểu, phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ.
Công an thành phố Tam Kỳ đã bắt quả tang Nguyễn Công Việt đang vận chuyển hai cây thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp tục kiểm tra hành chính tại chỗ ở của Việt tại số nhà 62 Nguyễn Đình Chiểu, thành phố Tam Kỳ.
Lực lượng công an đã phát hiện 189 cây thuốc lá điện tử các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, Việt không xuất trình được hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số thuốc lá điện tử trên.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ tổng cộng 191 cây thuốc lá điện tử và tiếp tục xác minh, làm rõ, xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi tàng trữ.
Giết mổ cá thể động vật là hổ để nấu cao.
Cụ thể, tại nhà riêng của Nguyễn Đức Mạnh, sinh năm 1976, trú tại xóm Tân Lập, xã Tân Thái, huyện Đại Từ.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra.
Phát hiện có một cá thể động vật là hổ đã bị giết mổ.
Khám xét nơi ở của Mạnh và các phương tiện liên quan, cơ quan công an phát hiện số lượng lớn thịt xương sừng.
Móng động vật cùng với 4 bình ga công nghiệp và một số tăng vật liên quan.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Đức Mạnh và bốn đối tượng liên quan.
Đồng thời thu giữ toàn bộ tăng vật liên quan đến hoạt động giết mổ hổ.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan công an tiến hành bắt giữ Nguyễn Văn Ánh, trú tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Và Trịnh Văn Nguyện, chú tại huyện An Lạc, tỉnh Hòa Bình để điều tra về hành vi tàng trữ, vận chuyển và giết mổ hổ.
Thưa quý vị, do nhận thức còn hạn chế, nghe lời dụ dỗ trên mạng xã hội, nhiều nữ sinh vùng cao đã sập bẫy lừa đảo.
Nghe lời tuyển dụng nhân viên làm việc nhẹ, lương cao.
Nhưng sau đó bị lừa xuống phố làm nhân viên phục vụ quán karaoke massage.
Lực lượng công an đã kịp thời ngăn chặn, giải cứu nhiều nạn nhân trên.
Những vụ việc mà chúng tôi phản ánh tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi dưới đây tiếp tục là cảnh báo đến mọi người dân.
Nhất là chị em phụ nữ, cần nâng cao cảnh giác, trang bị kỹ năng sống để không trở thành nạn nhân của loại tội phạm trên.
Khóc nức nở trong vui mừng và ôm bám víu vào cán bộ công an khi được giải cứu.
Đó là em Đinh Thị Cao, 16 tuổi.
Học sinh lớp 10 ở huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi, khi được công an tìm đến tận khu trọ của nữ nhân viên phục vụ karaoke giải cứu.
Trước đó thông qua mạng xã hội, em Cao quen biết một tài khoản Facebook đang có nhu cầu tuyển nhân viên.
Làm việc tại quán cà phê với mức lương từ 9 triệu đến 20 triệu đồng một tháng.
Em Cao đã giấu gia đình, chủ động liên hệ đăng ký và được đối tượng đưa đón xuống Mộ Đức để làm việc.
Có đăng video là tuyển nhân viên làm, xong cháu vô nhắn chị Vi là chị Vi nói chị Vi đón, xong chị Vi không có đón, hai chú kia đón cháu, xong rồi cháu không định đi.
Xong chị Vi nói là chị Vi chờ chỗ đường lớn, rồi biểu cháu lên xe, xong cháu đi.
Tại đây, em Cao mới biết công việc mình chuẩn bị làm.
Không biết đường về nhà, không điện thoại liên lạc, Cao đã lén mượn điện thoại cầu cứu qua Facebook của công an huyện Mộ Đức.
Cán bộ chiến sĩ rà soát địa bàn, kiểm tra các cơ sở cho thuê lưu trú, nhà trọ, nhà cho thuê để mà tìm ra.
Thực tế thời gian qua, lợi dụng hoàn cảnh kinh tế khó khăn, nhu cầu tìm kiếm việc làm.
Cùng với đó là trình độ nhận thức còn hạn chế của các em gái ở một số huyện miền núi.
Với chiều trò tuyển nhân viên làm việc nhẹ lương cao, các đối tượng đã rụ rỗ các em làm nhân viên phục vụ.
Tiếp khách tại các quán karaoke, massage, thậm chí là tham gia vào các đường dây mại dâm.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an để ngăn chặn phòng ngừa loại tội phạm trên.
Chính quyền địa phương, ngành giáo dục cũng cần đẩy mạnh tuyên truyền, giáo dục.
Nâng cao nhận thức cho các em học sinh cũng như phụ huynh học sinh về phương thức, thủ đoạn, hoạt động của các đối tượng.
Lừa đảo và theo dõi quản lý con em mình, không để bị rụ rỗ, lừa gạt.
Đảm bảo. Đây là nội dung có trong dự thảo Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội bổ sung quy định.
Theo đó, đối tượng đáp ứng đủ điều kiện được hưởng mức trợ cấp bằng 500.000 đồng một người một tháng.
Bên cạnh đó, người đang hưởng trợ cấp hưu trí xã hội hàng tháng được cấp thẻ bảo hiểm y tế theo quy định của pháp luật về bảo hiểm y tế.
Tuổi hưởng trợ cấp có thể được thấp hơn, mức hưởng cao hơn và được đề xuất giao cho chính phủ quy định theo từng thời kỳ, tùy vào ngân sách.
Theo quy định hiện hành, mức trợ cấp xã hội cho người từ 80 tuổi trở lên là
Đồng. Dự thảo luật bảo hiểm xã hội sửa đổi được lấy ý kiến đến tháng 4.
Dự kiến trình Chính phủ vào tháng 6, trình Quốc hội thảo luận cho ý kiến tại kỳ họp Quốc hội tháng 10 năm 2023, thông qua tại kỳ họp tháng 5 năm 2024, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2025.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến cuối năm 2022, cả nước đã có khoảng 110.000 hecta sầu riêng.
Trong khi định hướng phát triển chỉ khoảng 65.000 đến 75.000 hecta sầu riêng. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng nhiều địa phương đã liên tục cảnh báo về vấn đề này, tránh dẫn đến hậu quả khó lường, cung vượt quá cầu.
Diện tích trên vẫn không dừng lại khi nhiều địa phương vẫn đang có hiện tượng phát triển nóng sầu riêng.
Việc tăng diện tích một cách ồ ạt, thiếu kiểm soát, theo phong trào, không theo định hướng khuyến cáo sẽ dẫn đến hậu quả khó lường, cung vượt quá cầu, dư thừa dội chợ.
Nghiêm trọng hơn là tại các vùng không phù hợp như vùng nhiễm mặn, nhiễm phèn, vùng không chủ động được tưới tiêu sẽ gây thiệt hại nghiêm trọng về năng suất và chất lượng sầu riêng của Việt Nam.
Theo Cục Trồng trọt, hiện cuộc chạy đua xuất khẩu sầu riêng sang thị trường Trung Quốc không chỉ Việt Nam mà nhiều nước Đông Nam Á cũng đang đầu tư vào trồng sầu riêng để xuất khẩu vào Trung Quốc.
Trong khi đó, các nước có sự đầu tư bài bản, quy mô lớn hơn Việt Nam rất nhiều.
Sau nhiều năm khó khăn do ảnh hưởng nặng nề của tình hình dịch bệnh.
Du lịch đã dần khởi sắc, trong đó có du lịch miền núi.
Điều này mang lại niềm vui lớn cho đồng bào địa phương bởi du lịch phát triển đồng nghĩa với việc bà con có cơ hội việc làm, cơ hội quảng bá sản vật địa phương.
Ghi nhận tại địa bàn miền núi tỉnh Quảng Nam.
Một khu du lịch tại huyện miền núi Đông Giang.
Làm việc từ khi nơi đây bắt đầu triển khai xây dựng cho đến ngày hôm nay.
Anh A Lăng Hạnh cũng như đồng bào địa phương đang phục vụ tại khu du lịch rất vui mừng.
Khi thời gian qua.
Lượng khách tăng, công việc đều đồng nghĩa với thu nhập ổn định. Em rất vui vì đã có công việc, thứ nhất là phục vụ cho nhu cầu.
Là công việc năng động. Mấy em cũng rất vui vì họ tạo được công ăn việc làm cho con em ở nơi đây để họ bớt phải đi xa, chỉ có một khu du lịch ở trên địa bàn ở trên này mấy em thấy rất tự hào về quê hương em. 80% lao động làm việc tại khu du lịch này là người dân địa phương.
Hầu hết là đồng bào Cơ Tu.
Không chỉ có niềm vui kiếm được công việc gần nhà ổn định.
Người dân còn hết sức phấn khởi quảng bá được sản phẩm địa phương khi du lịch phát triển. Chúng tôi đã có những cái hướng để cho bà con để cung cấp những sản phẩm, ví dụ như rượu rồi rượu cần hoặc là đây có rất nhiều loại rượu và những cái sản phẩm về những cây thuốc nam để phục vụ trong vòng trời này, nhất là một cái hương vị mà ai cũng muốn đây muốn biết là đó là ớt a điêu rất nổi tiếng ở đây.
Việc sử dụng lao động địa phương, tăng cường giới thiệu quảng bá sản phẩm cũng như văn hóa bản địa.
Điều này không chỉ có ý nghĩa với đồng bào.
Mà còn là cách khai thác du lịch hiệu quả và bền vững, giúp gia tăng giá trị của điểm đến.
Bởi vậy doanh nghiệp chú trọng, chính quyền địa phương cũng hết sức quan tâm trong vấn đề này.
Có rất nhiều chính sách. Đầu tiên phải nói là chính sách về hỗ trợ về đào tạo.
Nghề nghiệp cho bà con. Cái thứ hai nữa là về chính sách là.
Có những việc đó là.
Hỗ trợ cho bà con trong cái việc mà cải thiện đời sống.
Hiện nay tỉnh Quảng Nam đang ưu tiên thu hút đầu tư phát triển du lịch khu vực miền núi.
Như Đông Giang, Tây Giang, Nam Trà My.
Hy vọng rằng khởi sắc du lịch sẽ mang lại niềm vui.
Tạo công ăn việc làm, phát huy tốt bản sắc văn hóa của đồng bào địa phương.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, quỹ tín dụng sinh viên phải lớn hơn, quy mô và tầm vóc hơn.
Với mục tiêu hàng chục ngàn sinh viên được vay vốn học tập thay vì con số vài ngàn như hiện nay.
Đây là một trong những vấn đề được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Tại hội nghị sơ kết một năm hợp tác giữa Đại học Quốc gia Tp hcm.
và ủy ban nhân dân tp giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm
Trong 8 nội dung mà hai bên thỏa thuận hợp tác, đồng chí Phan Văn Mãi.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cho rằng việc xây dựng quỹ tín dụng sinh viên.
Phải được quan tâm và đẩy mạnh hơn nữa.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, riêng số lượng sinh viên của Đại học Quốc gia đã là
Nhưng số lượng sinh viên trên địa bàn được tiếp cận vốn vào khoảng 4.
Đồng chí Phan Văn Mãi đề nghị các sinh viên học tại thành phố Hồ Chí Minh có nhu cầu vay vốn tín dụng.
Trả sau khi có việc làm thì các trường đại học xác nhận nhu cầu và bảo lãnh vay.
Cơ sở bảo lãnh là các trường thành lập quỹ để trả trong các trường hợp không thu hồi vốn được.
Và hỗ trợ lãi suất vay khoảng 50% lãi vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Như vậy, quỹ này dùng để bù rủi ro và hỗ trợ lãi suất khi cần.
Quỹ này do các trường tổ chức vận động.
Ngày 16 tháng 3, tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương, Bộ Tài nguyên Môi trường.
Cùng Liên hội xi măng, nhựa thép trong nước đã tổ chức hội thảo giảm phát thải carbon, năng lượng điện.
Xác định năm 2023 là năm bản lề quan trọng trong báo cáo số liệu phát thải.
Đại diện ba lĩnh vực cũng như công ty giải pháp năng lượng đã đưa ra các kiến nghị cụ thể.
Cho hành động của doanh nghiệp trong năm nay.
Tại hội thảo, ngành xi măng đã thống kê năm 2022 ghi nhận mức phát thải 72,82 triệu tấn CO2.
Tính đến tổng sản lượng là 79,78 triệu tấn clanke. Ngành nhựa cũng ghi.
Nhận sản lượng 9,54 triệu tấn với doanh thu 25,18 tỷ usd năm 2022.
Hiệp hội Thép Việt Nam cũng trình bày thống kê sản xuất thép thành phẩm năm 2022.
Đạt 29,339 triệu tấn, giảm 11,9% so với cùng kỳ năm trước.
Với dự báo kinh tế của các thị trường xuất khẩu còn biến động trong năm 2022.
Sản lượng sản xuất sẽ không quá khả quan.
Tuy nhiên, năm 2023 lại là thời điểm có nhiều yêu cầu cụ thể cho doanh nghiệp của nhóm này.
Phải thống kê lượng phát thải carbon cũng như tiêu thụ điện trong sản xuất.
Thức hiện tại là khoảng 50% doanh nghiệp đang thiếu thông tin về yêu cầu thống kê phát thải này.
Mặc dù bộ ban ngành họ có những cái chính sách cụ thể hướng dẫn cũng như các thông tư hướng dẫn cụ thể.
Và có cái định mức tiêu hao cho từng lĩnh vực nhựa là bao nhiêu.
Tuy nhiên, cơ chế này vẫn chưa được giám sát chặt chẽ nên là các doanh nghiệp nhựa cũng không tập trung để ý cái phần này.
Thời gian tới là hiệp hội sẽ kết hợp với các cái bộ ban ngành cũng như các tổ chức tài chính quốc tế liên quan hỗ trợ.
Để tổ chức các cái chương trình.
Hội thảo cũng như là đào tạo, hướng dẫn để các doanh nghiệp nắm rõ hơn các quy định này.
Phiên thảo luận trong buổi chiều 16 tháng 3 trong sự kiện hướng đến các giải pháp thực tế mà doanh nghiệp ba ngành thép, nhựa, xi măng.
Có thể tham khảo để hiện thực hóa các lộ trình, chỉ tiêu phát thải mà Bộ Công Thương, Bộ Tài nguyên Môi trường.
Cũng như chính phủ đề ra đến năm 2030 và đến năm hai nghìn năm mươi.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm vừa công bố thông tin vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Đối với công ty đóng tàu và công nghiệp hàng hải Sài Gòn và trung tâm sự kiện White Palace.
Công ty đóng tàu và công nghiệp hàng hải Sài Gòn, phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức có hành vi vi phạm.
Là không có giấy phép môi trường thuộc đối tượng phải có giấy phép môi trường theo quy định.
Thuộc thẩm quyền cấp phép của Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Với lỗi này, doanh nghiệp bị phạt 70 triệu đồng, đình chỉ hoạt động của nguồn phát sinh chất thải thời hạn 4,5 tháng.
Cùng với hành vi vi phạm trên, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên An Phú bị xử phạt 32 triệu đồng.
Đình chỉ hoạt động của nguồn phát sinh chất thải mà không có giấy phép môi trường của dự án trung tâm thương mại dịch vụ.
Tên gọi khác là trung tâm sự kiện White Palace, số 108 Phạm Văn Đồng, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Trong thời hạn 4,5 tháng.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Qua phối hợp với công an huyện Lai Vung, Chi cục chăn nuôi thú y và thủy sản tỉnh Đồng Tháp.
Thành lập đoàn kiểm tra tại hộ kinh doanh của ông Nguyễn Huy Quyền, sinh năm 1984.
Quê tại tỉnh Hải Dương, thuộc ấp Hòa Thành, xã Hòa Long, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Làm chủ đã phát hiện hơn 1 tấn sản phẩm mèo đông lạnh không rõ nguồn gốc.
Theo đó, tại thời điểm đoàn kiểm tra tiến hành công tác kiểm tra, cơ sở này đã không có giấy chứng nhận đủ điều kiện về vệ sinh thú y.
Không có giấy đủ điều kiện kho lạnh bảo quản động vật tươi sống.
Bên trong kho lạnh phát hiện 1.100 kg sản phẩm động vật mèo đông lạnh và 190 con mèo còn sống không rõ nguồn gốc.
Đoàn kiểm tra lập biên bản bàn giao toàn bộ 1.100 kg sản phẩm động vật mèo đông lạnh không rõ nguồn gốc.
Cho Chi cục Chăn nuôi thú y và thủy sản tiêu hủy theo quy định và giao 190 con mèo cho chủ cơ sở.
Theo dõi tình trạng sức khỏe để liên hệ cơ quan thú y địa phương tiêm phòng dịch.
Trước đó vào ngày 16 tháng 2 năm 2023, tổ công tác này cũng đã phát hiện bắt quả tang cơ sở của ông Nguyễn Huy Quyền.
Chứa 4 tấn mèo đã qua giết mổ làm sạch và 480 con mèo còn sống.
Đến ngày 20 tháng 2 năm 2023, Chi cục Chăn nuôi thú y và Thủy sản tỉnh đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ông Nguyễn Huy Quyền về hành vi thu gom động vật không có giấy chứng nhận về vệ sinh thú y.
Kho lạnh bảo quản sản phẩm tươi sống không có giấy chứng nhận về vệ sinh thú y.
Nhưng đến nay cơ sở này vẫn tiếp tục vi phạm.
Thưa quý vị, thời gian qua, nhiều chợ truyền thống xảy ra tình trạng vắng khách, tiểu thương buôn bán ế ẩm.
Dẫn đến việc nhiều người đã buộc phải bỏ sạp.
Tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, gần đây tình trạng này lại diễn ra phổ biến hơn.
Số lượng các gian hàng bỏ trống không kinh doanh xuất hiện ngày càng nhiều.
Điều này đang khiến cho ban quản lý chợ hết sức lo lắng.
Tại chợ Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, rất nhiều tiểu thương đã quyết định bỏ sạp không kinh doanh.
Không khí mua bán vốn đã trầm lắng, nay lại càng điều hiu bởi những hình ảnh như thế này.
Số lượng quầy sạp tại khu bán thực phẩm ngưng kinh doanh ngày một tăng.
Hàng loạt kiosk trước đây chuyên bán áo quần cũng đã đóng cửa.
Những tấm biển sang quán cũng đã được treo lên.
Và đây cũng là giải pháp duy nhất mà nhiều tiểu thương có thể nghĩ ra để giải quyết tình hình lúc này.
Tình hình kinh doanh tại chợ thì cũng thấy ế ẩm.
Tiểu thương thì cũng bỏ sạp nhiều.
Quy mô chợ thiết kế tôi là 688 sạp.
Nhưng mà trước là tháng 12 năm 2022 trước Tết Nguyên Đán thì kinh doanh khoảng 490 kiosk với sạp.
Hiện nay là qua Tết Nguyên đán tháng là cuối tháng 2 2023 thì khoảng chừng 445 sạp.
Vì chợ ế quá, không có người đi mua thì như tụi chị bán thì nói thật là không có đủ tiền đóng thuế.
Không đủ tiền đóng thuế.
Đừng nói đến có tiền nuôi con, nuôi cái ăn học.
Tình trạng này không chỉ diễn ra tại chợ Tân Hiệp mà đang là chuyện diễn ra phổ biến tại nhiều chợ truyền thống tại Biên Hòa.
Và đã xuất hiện từ lâu nay.
Tuy nhiên gần đây thì chuyện này đang diễn ra trầm trọng hơn.
Thậm chí có nơi như tại chợ Tam Hòa, khu vực nhà lồng B có 96 sạp nhưng nay chỉ còn hai hộ kinh doanh.
Không phải riêng gì về chợ Tam Hòa mà nói chung là cái bối cảnh hiện nay.
Để nói chung là không phải chợ Tam Hòa mà các chợ khác cũng như chợ Tam Hòa thôi.
Hội tiểu thương là nghĩ rất là nhiều.
Bà con buôn bán ế ẩm, cho nên là hội tiểu thương nghỉ rất là nhiều.
Kinh doanh rất là ế, cho nên là cái khó khăn cho cái bên hợp tác xã cũng là một cái khó khăn rất là lớn.
Về cái việc mà thu chi, thu thì không đủ chi.
Bây giờ tiền rác thì mỗi tháng là cũng đóng mấy chục triệu, 65 triệu.
Rồi lương nhân viên không đủ chi.
Thì cũng rất là khó khăn cho.
Tại nhiều chợ truyền thống, số lượng tiểu thương đăng bản sang sạp ngày càng nhiều.
Nhưng hầu hết chưa tiểu thương nào sang được.
Vì hiện tại chẳng có ai dám mạo hiểm với việc bỏ ra hàng chục triệu đồng để vào chợ truyền thống kinh doanh.
Ban quản lý các chợ cũng đang rất bối rối vì nguồn thu ít ỏi.
Nên không thể đầu tư trang thiết bị để đảm bảo vệ sinh môi trường, phòng chống cháy nổ.
Thế nên mỗi lần có đoàn đến kiểm tra, các chợ cũng đành ngậm ngùi chịu phạt.
Vì việc khắc phục là gần như không thể.
Liên quan đến việc lấy ý kiến về dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Bộ Tài nguyên Môi trường đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến của các doanh nghiệp.
Liên hiệp hội, chuyên gia, nhà khoa học, các cơ quan.
Tại hội thảo, nhiều vấn đề đã được đưa ra và thu hút nhiều sự quan tâm.
Như công tác bồi thường về đất cho người dân khi mà bị thu hồi đất.
Để thực hiện dự án nhà ở thương mại hay việc thế chấp quyền sử dụng đất vay vốn nước ngoài.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm, dự thảo luật đã quy định nguyên tắc bồi thường về đất.
Khi nhà nước thu hồi đất theo hướng đa dạng các hình thức bồi thường.
Bảo đảm việc bồi thường phù hợp với nhu cầu của người có đất thu hồi và điều kiện cụ thể của từng địa phương.
Tuy nhiên, dự thảo luật cần quy định cụ thể hơn nữa về thứ tự ưu tiên trong các hình thức bồi thường về đất.
Nhằm đảm bảo thực hiện bồi thường thỏa đáng, công bằng, không gây ra tình trạng khiếu nại khiếu kiện.
Ngoài ra cần làm rõ mục đích khi thu hồi đất để đảm bảo quyền lợi cho người dân.
Những dự án vì mục đích quốc gia, an ninh, những dự án phát triển kinh tế xã hội mang tính chiến lược.
Quy định sự phát triển một vùng, một khu vực, một tỉnh hoặc cả nước hoặc các công trình công cộng thì thu hồi.
Còn các dự án phát triển kinh tế đơn thuần, thương mại theo quy hoạch mang lại lợi ích chủ yếu cho các nhà đầu tư.
Thì thương lượng với người dân để người dân mua lại hoặc thỏa thuận cho họ góp vốn bằng quyền sử dụng đất.
Làm rõ phương án bồi thường để thỏa đáng, để đảm bảo việc thu hồi đất, đặc biệt là ở khu đô thị.
Khu dân cư diễn ra minh bạch, công bằng, tránh áp giá đền bù thấp mang tính áp đặt, tạo ra kẽ hở trục lợi cho lợi ích nhóm.
Ngoài ra, vấn đề về cơ chế cho doanh nghiệp Việt Nam thế chấp quyền sử dụng đất.
Tài sản gắn liền với đất để huy động vốn từ nước ngoài cũng được các doanh nghiệp quan tâm.
Theo các chuyên gia, nếu quy định này được áp dụng sẽ thu hút được lượng tiền đầu tư lớn từ các nguồn tài trợ quốc tế.
Và giảm chi phí vay vốn của doanh nghiệp, qua đó tăng đáng kể lợi thế cạnh tranh so với doanh nghiệp nước ngoài.
Điều này tạo điều kiện giúp doanh nghiệp có thể triển khai các dự án phát triển cơ sở hạ tầng hay sản xuất quy mô lớn. Tất cả các dự án mà huy động một cái nguồn tài chính tầm khoảng là 1.200 MW, ví dụ ở trong lĩnh vực điện thì cần 1 tỷ rưỡi đến 1.
8 đô la thì hầu như là không có một cái ngân hàng nào hay là không có một nhóm ngân hàng nào của Việt Nam là có thể cấp tín dụng, và chúng ta đã thành công trong một số lĩnh vực cơ sở hạ tầng mà thu hút đầu tư nước ngoài, thành ra là cái nguồn vốn quốc tế ấy, thì nó rất là quan trọng. Tuy nhiên, theo ông Phong, trong luật hiện hành có nhiều ý kiến trái chiều về vấn đề doanh nghiệp trực tiếp.
Thế chấp tài sản cho tổ chức tín dụng nước ngoài thông qua tổ chức tín dụng trong nước.
Do đó, trong dự thảo sửa đổi lần này cần làm rõ về nội dung này. Chúng ta cần phải quy định.
Rõ ở đây là gì?
Được phép là thế chấp bằng quyền sử dụng đất, tài sản thuộc sở hữu của mình.
Tại cái tổ chức tín dụng được phép ở Việt Nam và cái tổ chức cấp tín dụng nước ngoài.
Trên cơ sở là cái việc thực thi gọi là phát mại cái tài sản đảm bảo ấy là phải được thực hiện tại Việt Nam.
Tiếp thu các ý kiến, Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Lê Minh Ngân cho biết.
Nội dung này thực chất chưa được đề cập trong dự thảo.
Qua đó, điều chỉnh để đảm bảo phù hợp với thực tiễn tại Việt Nam.
Từ đó có phương án đề xuất cơ quan có thẩm quyền.
Gian vừa qua là các địa phương, các bộ ngành trung ương đã rất tích cực, chủ động và đạt được cái kết quả rất cao rồi. Thì thời gian tới nếu như theo là cái tiến độ đến ngày 20 mà nếu chúng tôi nhận được tất cả các cái ý kiến của các địa phương bằng văn bản, bằng báo cáo gửi về, các bộ ngành gửi về, thì đó là một cái kết quả rất là tốt và nó tạo điều kiện rất là tốt cho cơ quan soạn thảo trong việc tiếp thu, giải trình và hoàn thiện cái dự thảo luật đất đai.
Thống kê của Bộ Tài nguyên và Môi trường, toàn bộ 63 trên 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương đã triển khai.
Tính đến ngày 13 tháng 3 đã có gần 8.000 lượt ý kiến của các tổ chức cá nhân trên cả nước.
Góp ý đối với dự thảo luật đất đai sửa đổi thông qua website lấy ý kiến nhân dân.